Tổng cục Thuế cho biết, tính đến ngày 11 tháng 6, cơ quan thuế đã tiếp nhận hơn 138.800 giấy đề nghị gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất của người nộp thuế, đạt khoảng 20%.
Trong số giấy đề nghị gia hạn có 104.634 người nộp thuế là doanh nghiệp, còn lại là hộ kinh doanh cá nhân. Tổng số tiền đề nghị gia hạn là 37.226 tỷ đồng.
Như vậy, sau hơn 2 tháng thực hiện gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất theo Nghị định số 41 năm 2020 của Chính phủ, đến nay mới chỉ có khoảng 20% doanh nghiệp tham gia.
Nguyên nhân là do khi triển khai Nghị định số 41 về gia hạn thuế, ngành thuế đã triển khai nhiều kênh, hầu hết doanh nghiệp đều nắm bắt được chính sách và nếu thuộc diện được gia hạn thì sẽ đăng ký.
Tuy nhiên, nhìn vào hệ thống cho thấy số doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ làm hồ sơ gia hạn rất thấp bởi họ đã thực hiện các nghĩa vụ thuế trước giai đoạn được gia hạn từ tháng 3 năm 2020.
Theo Tổng cục Thuế, không phải tất cả doanh nghiệp đều nằm trong diện được gia hạn thuế, phát sinh nghĩa vụ thuế.
Vì thế, đa số doanh nghiệp có số thuế phát sinh lớn mới làm thủ tục gia hạn. Ngoài ra cũng có doanh nghiệp lựa chọn nộp đúng tiến độ, tránh để dồn lại vào cuối năm.